Từ ngày 22 tháng 8, thành phố Hà Nội triển khai nhận hồ sơ cấp thẻ miễn phí sử dụng phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Cho một số đối tượng ưu tiên, trong đó có người trên 60 tuổi.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 9, Hà Nội có hàng nghìn người sẽ được miễn phí khi đi xe buýt.
Người thuộc đối tượng được cấp thẻ có thể đến trực tiếp nộp hồ sơ tại gần 50 điểm bán vé trên địa bàn thành phố.
Riêng điểm bán vé xe buýt tại số 1 Kim Mã, bến xe Kim Mã sẽ được lấy thẻ ngay, không phải chờ.
Người đến làm thẻ khi đi chỉ cần mang theo một ảnh 3 x 4 và bản chụp giấy tờ liên quan.
Đối tượng được miễn phí khi sử dụng phương tiện công cộng bao gồm người có công, người khuyết tật, người cao tuổi trên 60 tuổi, nhân khẩu thuộc hộ nghèo.
Riêng đối với trẻ em dưới 6 tuổi được miễn phí sử dụng không cần cấp thẻ.
Nếu như trước đây chỉ có người có hộ khẩu trên địa bàn Hà Nội mới được ưu tiên.
Thì nay người ngoại tỉnh chỉ cần có xác nhận thường xuyên đi lại trên địa bàn thủ đô cũng được cấp thẻ.
Thẻ có giá trị sử dụng 5 năm kể từ ngày được cấp.
Riêng với nhân khẩu thuộc hộ nghèo, thẻ có giá trị sử dụng trong năm đến hết ngày 31 tháng 12.
Và cũng là một kênh thông tin khá phổ biến.
Nhanh chóng rộng khắp.
Tận dụng những ưu điểm đó, nhiều địa phương tại thành phố Đà Nẵng đã ứng dụng mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Và đặc biệt là sử dụng ứng dụng điện thoại thông minh để tiếp nhận và giải quyết ý kiến của người dân.
Việc làm này đã nhận được rất nhiều phản hồi tích cực.
Thay vì đến Ủy ban nhân dân phường để phản ánh hay kiến nghị những vấn đề bức xúc, thắc mắc như trước đây.
Bây giờ ông Nguyễn Viết Lý, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Chỉ cần chụp hình lại và gửi phản ánh thông qua ứng dụng điện thoại.
Đô thị thông minh Hải Châu như thế này.
Trong vòng một ngày, chính quyền địa phương sẽ tiếp nhận và ra quân xử lý nhanh chóng.
Mỗi khi người dân mà đến gặp chính quyền là công việc là rất nhiều.
Không thể gặp trực tiếp được qua cái cây này thì có thể giúp được chúng ta giải quyết có nhiều công việc.
Đặc biệt là ở phường Hòa Cường Bắc chúng ta là vừa rồi á.
Riêng cái đô thị văn minh là khi người dân phản ảnh lên.
thì chính quyền địa phương trực tiếp xuống giữ quyết
Công việc rất là gọn nhẹ.
Và ngay cái đường Lê Bá Trinh này thì thường xuyên xe là đậu đỗ rất là.
Nhất là cái giờ cao điểm là đưa đón các cháu.
Nhưng mà ở đây là khi mà có cái này thì phường giải quyết là rất kịp thời.
Quận Hải Châu là đơn vị đầu tiên tại thành phố Đà Nẵng.
Phổ biến ứng dụng điện thoại đến người dân.
Để kết nối và tiếp nhận ý kiến phản ánh.
Qua đó, các bộ phận tiếp nhận ý kiến từ cấp phường, quận đến công an các đơn vị.
Sẽ nhanh chóng xử lý và gửi phản hồi.
Trả lời đến người dân thông qua ứng dụng này.
Thông qua cái việc xử lý vi phạm.
Chúng tôi sẽ có chụp hình và quay phim.
Và sau đó chúng tôi sẽ gửi kết quả về cái việc đã xử lý trên cái group đó.
Để cho ban chỉ huy báo cáo lại kết quả của ban chỉ huy biết.
Và từ đó ban chỉ huy sẽ có hướng để thông báo lại cho người dân kiến nghị để biết.
Ở những địa phương chưa sử dụng ứng dụng điện thoại.
Cũng đã thành lập các trang.
Facebook công khai để tiếp nhận ý kiến của người dân.
Hàng ngày, các trang này nhận được hàng trăm phản ánh, góp ý.
Hiện nay thì đa số người dân sử dụng mạng xã hội rất là nhiều.
Việc người dân phản ánh trên trang mạng xã hội.
Có những thuận lợi là nhanh chóng, kịp thời.
Và không cần phải đến Ủy ban nhân phường để phản ánh.
Thì việc tiếp nhận xử lý thông tin của địa phương trong thời gian qua.
Cũng có những trường hợp giải quyết kịp thời.
Đáp ứng được yêu cầu nguyện vọng của người dân.
Qua đó cũng nhận được sự ủng hộ của người dân cũng như của cộng đồng.
Quận có cái chỉ đạo đến các phường là phải tập trung tìm theo sát.
Cập nhật tình hình phản ánh trên cái trang liên quan đến địa bàn của mình, địa phương của mình.
Và xử lý nhanh và phản hồi nhanh cho công dân.
Những cái việc đã làm đó là đã tạo được cái hiệu ứng rất là tích cực.
Làm cho dân họ phấn khởi, họ có cảm thấy được có cái sự tin tưởng vào chính quyền.
Từ khi đưa ứng dụng điện thoại và mạng xã hội vào công tác.
Quản lý, các đơn vị đã tiếp nhận và xử lý hàng nghìn trường hợp vi phạm.
Về vấn đề trật tự đô thị, an toàn giao thông, vệ sinh môi trường.
Tiếp nhận những ý kiến đóng góp để góp phần xây dựng hình ảnh thành phố ngày càng văn minh.
Và là cầu nối tạo sự tương tác thân thiện giữa chính quyền và người dân.
Cũng tại thành phố Đà Nẵng, nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Tòa án Nhân dân tối cao.
mười tháng chín năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm mười ba tháng chín năm hai nghìn hai mươi
Tòa án Nhân dân tối cao tổ chức lễ phát động cuộc thi sáng tác thơ.
Truyện ngắn và ký sự về Tòa án Nhân dân tại Hà Nội.
Cuộc thi nhằm thu hút động viên đông đảo các tác giả chuyên nghiệp và không chuyên.
Trong và ngoài hệ thống Tòa án nhân dân, Tòa án quân sự các cấp.
Đầu tư trí tuệ tài năng sáng tác các tác phẩm phản ánh về hoạt động của tòa án.
Về nhiệm vụ bảo vệ công lý cao cả của người thẩm phán, tòa án.
Trong các giai đoạn cách mạng của đất nước.
Trong đời sống xã hội. Nội dung các tác phẩm thơ, truyện ngắn, ký sự đạt giải.
Phải có giá trị về chính trị, tư tưởng và nghệ thuật.
Chân thực hấp dẫn, được công chúng đón nhận.
Thông qua các tác phẩm tạo động lực để cán bộ công chức tòa án.
Đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước, tạo không khí phấn khởi.
Góp phần hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Ban tổ chức nhận các tác phẩm dự thi từ ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Sáng qua tại thành phố Đà Nẵng.
Trung ương Hội Cựu chiến binh Việt Nam và Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Phối hợp tổ chức lễ phát động phong trào.
Cựu chiến binh Việt Nam gương mẫu thực hiện.
Vận động nhân dân giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Và khen thưởng cho 12 tập thể cá nhân tiêu biểu.
Trong những năm qua, Hội Cựu chiến binh ở các tỉnh thành miền Trung Tây Nguyên.
Đã gương mẫu chấp hành và đóng vai trò nòng cốt.
Trong công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Xây dựng nhiều mô hình cách làm hay.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Cùng với đó, các hội viên cựu chiến binh.
Còn đóng góp kinh phí xây dựng cầu cống.
Hiến đất mở rộng đường nông thôn.
Góp phần cải thiện hạ tầng giao thông.
Tại lễ phát động, Trung ương Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Yêu cầu mỗi hội viên cần tiếp tục nhân rộng các mô hình.
Tạo sức lan tỏa trong cộng đồng.
Về chấp hành an toàn giao thông.
Tiên phong trong thực hiện cuộc vận động.
Đã uống rượu bia không lái xe.
Với những đóng góp tích cực.
Cũng trong dịp này, Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Đã khen thưởng cho 12 tập thể cá nhân tiên tiến.
Và trao quà cho 5 gia đình hội viên cựu chiến binh.
Có người bị tai nạn giao thông.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi suất trị giá 2 triệu đồng.
Thời gian vừa qua, việc đưa công an chính quy.
Tăng cường đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đã được triển khai ở các địa phương trên cả nước.
Đây là một chủ trương lớn.
Đáp ứng yêu cầu theo đề án của Bộ Công an.
Sắp xếp tinh gọn bộ máy theo hướng.
Bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Tuy nhiên, căn cứ vào tình hình thực tế.
Mỗi địa phương sẽ có những lộ trình thực hiện khác nhau.
Đảm bảo phù hợp, hiệu quả.
Trong đó cũng cần nhìn nhận, đánh giá đúng.
Những thách thức gặp phải trong quá trình thực hiện đề án.
Đặc biệt là đối với những tỉnh miền núi.
Vốn có nhiều khó khăn liên quan đến nhân lực.
Điều kiện cơ sở vật chất.
Thị trấn Phủ Thông, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Hiện tại đây đang có nhiều vấn đề nổi lên.
Cần tập trung giải quyết.
Bắt đầu từ năm 2000.
Điểm uống methadone này được đi vào hoạt động.
Tập trung một số lượng lớn người nghiện ma túy tới.
Để uống và điều trị.
Cũng từ đó, những vụ va chạm.
Cố ý gây thương tích, mất trật tự công cộng.
Thậm chí là trộm cắp tài sản.
Bắt đầu xảy ra ở những nhà dân xung quanh khu vực này.
Bên cạnh đó, công tác quản lý nhân hộ khẩu.
Cũng có nhiều khó khăn.
Do một lượng lớn người ngoài tỉnh.
Đến địa bàn thị trấn làm ăn sinh sống.
Thế nhưng lực lượng công an thị trấn.
Chỉ có 6 đồng chí bán chuyên trách.
Công tác nắm tình hình.
Quản lý địa bàn chưa thực sự hiệu quả.
Đồng chí Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn.
Vẫn phải kiêm nhiệm chức danh trưởng công an. Trong quá trình triển khai thực hiện nhiệm vụ nó cũng gặp rất là nhiều khó khăn, thứ nhất là về lực lượng không đủ mỏng, do vậy là trong quá trình triển khai thì có những cái là.

Có các đồng chí chính quy xuống làm chắc chắn theo tôi nghĩ là sẽ hiệu quả hơn, bởi vì các đồng chí là đã được học qua trường lớp và đào tạo bài bản và cơ bản hơn nhiều. Từ năm 2012, Công an tỉnh Bắc Kạn đã bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã thị trấn.
Tại ba địa bàn trọng điểm.
Phức tạp về an ninh trật tự.
Quá trình được tăng cường về cơ sở.
Các cán bộ chiến sĩ đã cùng với lực lượng bán chuyên trách.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Phát hiện, xử lý nhiều vụ phạm pháp hình sự.
phát huy vai trò truyền thông
Trách nhiệm, gần dân, sát dân.
Tạo chuyển biến rõ nét trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và gắn kết lực lượng công an.
Với nhân dân địa phương.
Đây cũng là một thuận lợi.
Để Bắc Kạn có những kinh nghiệm.
Trong bố trí sắp xếp nhân lực.
Theo đề án sẽ được triển khai sắp tới.
Về lộ trình.
Căn cứ vào tình hình, đặc điểm tình hình địa bàn.
Riêng biệt của từng địa bàn.
Chúng tôi sẽ lựa chọn bố trí những cán bộ có.
Những cái sở trường.
Có những cái tinh thần trách nhiệm cao.
Xuống địa bàn để làm sao.
Phát huy tối đa.
Tinh thần trách nhiệm.
Cũng như cái sở trường của đồng chí.
Bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện.
Và xã thì bám cơ sở.
Và như vậy thì lực lượng công an xã.
Trước hết là thường xuyên là.
Tiếp xúc giải quyết công việc của nhân dân.
Và nắm được cái tâm tư tình cảm nguyện vọng.
Đời sống và mọi mặt hoạt động.
Của nhân dân ở địa bàn.
Là quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Trên địa bàn của một xã.
Một cấp công an có con dấu.
Và có thẩm quyền.
Về xử phạt hành chính.
Nên là phải thường xuyên là.
Nắm bắt được tình hình.
Nắm vững quy định của pháp luật.
Thì mới giải quyết được, mới đảm bảo đảm đương.
Hoàn thành nhiệm vụ.
Cái nữa là phải có tinh thần trách nhiệm.
Có trách nhiệm với lại Đảng, Nhà nước, với ngành.
Đặc biệt là có trách nhiệm.
Với nhân dân trên địa bàn.
Việc tăng cường bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã, thị trấn.
Sẽ được công an tỉnh Bắc Kạn.
Triển khai theo lộ trình.
Tại 116 xã thị trấn.
Trước mắt sẽ bố trí công an chính quy.
Làm trưởng công an xã.
Sau đó căn cứ tình hình an ninh trật tự.
Và yêu cầu công tác thực tế.
Sẽ tiếp tục nghiên cứu, tính toán.
Các chức danh khác.
Theo đánh giá, hiện đội ngũ công an xã bán.
Chuyên trách của địa phương.
Cũng thường xuyên được tập huấn đào tạo.
Nhiều đồng chí có tinh thần trách nhiệm cao.
Nhiệt tình trong công việc.
Do đó, đây vẫn sẽ là lực lượng nòng cốt.
Cùng với công an chính quy.
Thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Tại cơ sở.
Chương trình tiếp tục với các thông tin đáng chú ý.
Ngày hôm qua tại hội trường xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã mở phiên tòa hình sự.
Phúc thẩm xét xử bị cáo Hà Công Khánh.
Sinh năm 1983.
Trú tại xã Tân Sơn, huyện Mai Châu, Hòa Bình.
Về tội tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với hành vi đặc biệt nghiêm trọng.
Vận chuyển ma túy số lượng rất lớn.

Và nhiều lần thực hiện hành vi tàng trữ, mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại phiên tòa sơ thẩm ngày 22 tháng 4 năm.
2019, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Tuyên phạt bị cáo Hà Công Khánh.
Mức án tử hình.
Về tội tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cho rằng mức án tử hình là quá nặng.
Bị cáo Hà Công Khánh đã làm đơn kháng án.
Xin giảm nhẹ hình phạt.
Tuy nhiên, căn cứ vào tính chất, mức độ hành vi phạm tội.
Của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Và phạm tội nhiều lần.
Tại phiên tòa phúc thẩm.
Hội đồng xét xử đã giữ nguyên mức án tử hình.
Đối với bị cáo Hà Công Khánh.
Về tội tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Như bản án sơ thẩm đã tuyên phạt trước đó.
Theo nội dung bản án sơ thẩm.
Trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2008.
Đến tháng 8 năm 2009.
Hà Công Khánh cùng với các đồng phạm.
Đã 13 lần thực hiện.
Việc mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép.
bánh heroin từ Sơn La, Hòa Bình.
Về Hà Nội, Hải Phòng.
Để tiêu thụ, tổng trọng lượng gần 30 kg.
Trong quá trình đấu tranh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ.
Và xử lý các bị cáo là đồng phạm của Khánh.
Trong những vụ án khác nhau.
Riêng Hà Công Khánh đã bỏ trốn.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phát lệnh truy nã.
Đến ngày 26 tháng 12 năm 2017.
Khánh bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Khi đang trên đường vận chuyển trái phép.
Một bánh heroin.
Như vậy, tổng số ma túy Khánh đã tham gia mua bán vận chuyển trái phép.
Là 86 bánh heroin.
Với trọng lượng là trên 30 kg.
Thu lời bất chính gần 480 triệu đồng.
Còn tại Nghệ An.
Vào ngày hôm qua 23 tháng 8.
Công an huyện Quế Phong vừa bắt giữ 8 đối tượng.
Từ huyện Tương Dương đến huyện Quế Phong.
Chặt phá rừng trái phép.
Tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng bắt quả tang 8.
Tặc đang khai thác gỗ trái phép.
Qua kiểm đếm có 3 cây gỗ bị chặt hạ.
Và xẻ thành tấm.
Với tổng khối lượng hơn.
1,646 mét khối gỗ.
Kiểm tra lán chạy của nhóm người này.
Tổ công tác tiếp tục thu giữ thêm.
Hai khẩu súng tự chế.
Ba gói nhỏ ma túy.
Và bốn chiếc cưa xăng.
Lực lượng chức năng mở rộng điều tra.
Khám nghiệm hiện trường, toàn bộ tiểu khu một trăm.
Phát hiện có 68 cây gỗ.
Trong đó có 42 cây bị chặt mới.
Bị cắt hạ lấy gỗ.
Có 191 tấm gỗ.
Nằm rải rác tại 13 vị trí.
Hiện vụ việc đã được công an huyện Quế Phong.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tiếp tục điều tra xử lý.
Đang say sưa đá gà ăn thua bằng tiền.
Thì bị công an bao vây.
Nhiều con bạc đã nhảy xuống sông thoát thân.
Lực lượng công an đã phải nổ súng chấn áp.
Bắt giữ hàng chục đối tượng.
Khoảng 15 giờ ngày 23 tháng 8.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với phòng cảnh sát cơ động.
Và công an huyện Châu Thành.
Ập vào khu đất trống ở ấp Long Thới.
Xã Long An, huyện Châu Thành.
Nổ súng chấn áp.
Bị bao vây bất ngờ.
Nhiều con bạc đã nhảy xuống sông Bảo Định để tẩu thoát.
Nhưng lực lượng chức năng đã nhanh chóng khống chế.
Bắt giữ 18 người.
Tăng vật thu giữ gồm 5 con gà đá.
Xe máy, 25 điện thoại di động.
100 cuộn băng keo dùng để cuốn cựa gà.
Đã qua sử dụng và gần 80 triệu đồng.
Trường gà này nằm trên phần đất trống cạnh sông Bảo Định.
Có nhiều cây cối rậm rạp che khuất.
Phần đất này không có người trông coi và rất khó tiếp cận.
Luôn có người cảnh giới từ xa.
Khi muốn vào đây, các con bạc phải đi nhờ.
Qua sân nhà của người dân ở khu vực này.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Châu Thành.
Tiếp tục điều tra xử lý.
Thời gian gần đây liên tục xảy ra.
Các vụ án mạng mà trong những vụ án đó.
Cả bị cáo và bị hại đều là.
Người chung một gia đình.
Những vụ án này đang để lại những ám ảnh.
Lo lắng trong xã hội mà nguyên nhân đều.
Xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong gia đình.
Vì sao ngày càng có nhiều vụ án?
Đau lòng như vậy.
Làm thế nào để ngăn chặn tình trạng này?
Mời quý vị đón xem phóng sự sau đây.
Ngày 22 tháng 8.
Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Đang giữ đối tượng Nguyễn Thị Thủy.
Để điều tra về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Thủy khai nhận.
Chiều ngày 21 tháng 8.
Sau khi nạn nhân đi nhậu say về.
Hai vợ chồng đã xảy ra mâu thuẫn cự cãi xô xát.
Trong lúc xô xát.
Thủy dùng dao gọt tỏi trên tay.
đâm vào người chồng.
Khiến nạn nhân chết tại chỗ.
Trước đó ngày 27 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Trên địa bàn tỉnh xảy ra vụ trọng án.
Nguyên nhân ban đầu có thể là do mâu thuẫn.
Trong cuộc sống vợ chồng.
Anh Trần Văn Cường đã dùng dao sát hại vợ.
Đang mang thai và con nhỏ.
Sau đó dùng dây dù treo cổ tự tử.
Đây chỉ là hai.
Trong số nhiều vụ án mạng thương tâm.
Xảy ra trong khoảng 6 tháng đầu năm nay.
Mà nguyên nhân chủ yếu là do mâu thuẫn trong gia đình.
Mâu thuẫn trong gia đình.
Nó là một cái sự âm ỉ.
Nó kéo dài.
Người ta không tìm ra được cái hướng giải quyết.
Cái hướng khắc phục những cái mâu thuẫn đó.
Dẫn đến là có cái sự chán nản.
Chán nản dẫn đến thù ghét.
Những cái mâu thuẫn đáng lẽ là nhỏ.
Nhưng mà bùng phát lên.
Lớn lên thì đấy cũng chính là.
Một trong những yếu tố nó xô đẩy.
Con người ta vào thực hiện hành vi phạm tội.
Theo thống kê của Bộ Công an.
chỉ năm tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Đã xảy ra 447 vụ giết người.
Qua phân tích của các vụ giết người.
Có khoảng từ 15 đến 17% số vụ.
Là người thân trong gia đình gây án.
Theo đánh giá của cơ quan chức năng.
Thì các vụ án mạng xảy ra.
Do mâu thuẫn gia đình.
Thường không có động cơ từ trước.
Đơn giản là hành vi bột phát.
Không kiềm chế được bản thân trong lúc nóng giận.
Chúng ta biết rằng.
Hầu hết tất cả những cái vụ án mạng.
Nó là những cái trọng án.
Nó là những cái hậu quả rất là nặng nề đối với xã hội.
Nó không chỉ là.
Cướp đi cái sinh mạng của một con người nào đó.
Mà nó gây cái sự hoang mang.
Tâm lý cho cả xã hội.
Để lại những cái hậu quả.
Cho những cái người thân.
Của những nạn nhân đang sống.
Tạo ra một cái xu hướng.
Của giới trẻ nhìn nhận những cái vụ án như vậy.
Và họ coi thường tính mạng.
Của người khác tác động ảnh hưởng.
Và nó có cái sự lây lan trong xã hội.
Để kéo giảm tình trạng này.
Thì mọi người dân cần tuân thủ.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Trong đó giải pháp về.
Giáo dục là quan trọng nhất.
Các trường học tuyên truyền giáo dục về pháp luật.
Đạo đức lối sống cho học sinh sinh viên.
Để nâng cao công tác giáo dục.
Trong mỗi gia đình.
Bởi chính những người trẻ sẽ là cầu nối.
Giảm mâu thuẫn trong cuộc sống.
Đối với học sinh sinh viên.
Thì nhà trường có.
Một cái hệ thống truyền thông.
Để hỗ trợ truyền tải những cái thông tin.
Tốt nhất đến cho sinh viên.
Và các hoạt động sinh hoạt chính trị đầu khóa.
Và những hoạt động sinh hoạt các lớp hành chính.
Ngoài ra thì cái đội ngũ.
Cố vấn học tập là cái đội ngũ mà rất là gần gũi sinh viên.
Và luôn hỗ trợ sinh viên trong quá trình học tập.
Thì nhà trường luôn tạo điều kiện để cho sinh viên.
Tiếp xúc và nắm bắt được tất cả các nội dung.
Để giúp các em định hướng có những chuẩn ứng xử phù hợp với sinh viên.
Những vụ án mạng đáng tiếc.
Liên tục xảy ra như một hồi chuông.
Cảnh báo chúng ta.
Bạo lực gia đình không chỉ gây tổn hại cho người trực tiếp.
Hứng chịu mà còn tác động tiêu cực.
Đến những người xung quanh.
Và gây dối loạn trật tự an toàn xã hội.
Vì vậy, việc sớm phát hiện.
Và kịp thời giải quyết rứt điểm các mâu thuẫn.
Sẽ góp phần giảm thiểu các vụ án mạng thương tâm.
Từ đó góp phần đảm bảo tốt.
Tình hình trật tự an toàn xã hội.
Trưa hôm qua, trong lúc tham gia dập lửa.
Một tàu cá ngư dân đang neo đậu tại bến bị bốc cháy.
Một chiến sĩ biên phòng đã bị chấn thương nặng.
Trước đó vào khoảng 12 giờ trưa.
tàu cá kh chín mươi ba nghìn hai trăm ba mươi một ts
93231 ts.
Bà Huỳnh Thị Phi Loan, 46 tuổi.
Chú tổ 14 Phương Mai, phường Vĩnh Phước.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa làm chủ.
Tàu cá hành nghề mảnh chụp đang neo đậu.
Ở khu vực cầu Xóm Bóng thì đột nhiên bốc cháy.
Nhận được tin báo, Thiếu tá Nguyễn Văn Quang.
Nhân viên thủ kho xăng dầu thuộc phòng hậu cần.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Khánh Hòa.
Trên đường làm nhiệm vụ.
Đã kịp thời có mặt tham gia dập lửa.
Và bị chấn thương phần đầu.
Đồn biên phòng Cầu Bóng, công an phòng cháy chữa cháy.
Thành phố Nha Trang cùng người dân đã có mặt kịp thời hỗ trợ.
Lúc xảy ra cháy trên tàu không có người.
nên không gây thiệt hại về người.
Toàn bộ thiết bị trong phần cabin bị thiêu rụi.
Thiếu tá Quang kịp thời đưa đi bệnh viện Quân y 87.
Khâu 6 vết thương phần mềm trên 10 cm.
Ở đỉnh đầu.
Hiện vụ cháy đang được bộ đội biên phòng và công an.
Phối hợp điều tra nguyên nhân.
Thiệt hại cháy vẫn chưa thống kê được.
Còn vào khoảng 16 giờ ngày hôm qua 23 tháng 8.
Tại cửa hàng xăng dầu Nam Phương.
Xã Vĩnh An, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Đã xảy ra hỏa hoạn.
Theo ghi nhận.
Thời điểm vụ cháy xảy ra.
Cửa hàng xăng dầu đóng cửa không hoạt động.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn.
Chủ cửa hàng không có mặt tại cơ sở.
Phát hiện sự cố.
Người dân đã hô hoán phá rào vào trong cửa hàng xăng dầu.
Lấy bình chữa cháy dập tắt ngọn lửa.
Nhưng bất thành.
Ngọn lửa bùng lên dữ dội.
Khói đen kịt bốc cao kèm theo mùi khét khó chịu.
Nhận được tin báo.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Ba Chi.
Đã điều ba xe cứu hỏa.
Cùng các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường khống chế hỏa hoạn.
Sau khoảng 30 phút nỗ lực chữa cháy.
Đám cháy đã được dập tắt.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhưng thiêu dụi một trụ bơm xăng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng tỉnh Bến Tre.
Điều tra làm rõ.
Tại địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Có mạng lưới giao thông đường thủy tương đối phức tạp.
Với 5 tuyến sông lớn nhỏ chảy qua.
Là sông Lô, sông Hồng, sông Đà, sông Chảy, sông Bứa.
Cùng với nhiều đầm, ngòi, hồ.
Nhiều bến khách ngang sông đang hoạt động.
Với số lượng hành khách qua lại khá đông.
Để đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Trong mùa mưa bão năm 2000.
Thì các đơn vị lực lượng chức năng trong tỉnh.
Đã và đang đẩy mạnh tuyên truyền.
Tổ chức tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến đường thủy nội địa.
Đặc biệt là tại các bến khách ngang sông.
Trên thực tế, công tác của lực lượng chức năng.
Vẫn gặp nhiều khó khăn xuất phát.
Từ những chủ quan, thiếu ý thức.
Của cả chủ đò và hành khách.
Ghi nhận tại địa bàn huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Bến Đò Ngang nằm trên địa bàn xã Phương Lĩnh.
Huyện Thanh Ba.
Hình ảnh thường thấy là những chiếc phà nhỏ.
Chở khách như thế này.
Hầu hết không có hành khách nào mặc áo phao.
Còn đây là những chiếc áo phao.
Dụng cụ nổi cứu sinh.
Đã quá cũ nát, không đảm bảo tiêu chuẩn.
Những lỗi vi phạm như thế này.
Là khá phổ biến tại các bến đò ngang hiện nay.
Cả chủ phương tiện và hành khách.
Đều có tâm lý chủ quan.
Và coi việc mặc áo phao chỉ đối phó với cơ quan chức năng.
Trong quá trình kiểm tra.
Tại các bến đò.
Lỗi vi phạm thường xuyên là.
Người dân lên đò đi sang sông.
Không mặc áo phao.
Khi thấy bóng dáng của lực lượng chức năng.
Đến kiểm tra thì là.
Mới chấp hành mặc áo phao.
Bình thường thì là không mặc.
Ít, nói chung là chủ quan.
Tâm lý chủ quan của người dân.
Là đi sang lò người ta không mặc áo phao.
Trong thời gian tới.
Đề xuất với chỉ huy đội và lãnh đạo đơn vị.
Sẽ thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở.
Và xử lý nghiêm túc những trường hợp mà không chấp hành.
Quy định của luật.
Giao thông đường thủy.
Và đây là những hình ảnh.
Hành khách đã mặc áo phao.
Khi thoáng thấy bóng dáng lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an huyện Thanh Ba.
Một số người thì vẫn không muốn mặc.
Khi được chủ phương tiện phát áo phao.
Thì cũng chỉ cầm tay như thế này.
Đây chính là một trong những khó khăn.
Của lực lượng cảnh sát giao thông địa phương.
Bởi trên thực tế, không đủ quân số.
Để duy trì có mặt thường xuyên tại các bến đò.
Và mỗi khi bị lực lượng cảnh sát giao thông.
Kiểm tra, xử lý.
Thì ai cũng có lý do để biện minh.
Cho các lỗi vi phạm. Trong triển khai về thiếu sót vướng mắc.